Thưa quý vị, vào mùa mưa lũ, việc đi lại của người dân miền núi gặp rất nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Bởi cứ có trận mưa lớn là hệ thống cầu tràn đều bị ngập, tình trạng sạt lở khiến các địa phương thường xuyên bị chia cắt.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Trị.
Tỉnh lộ 586 đi qua các xã vùng lìa huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị có 11 cầu tràn.
Trong đó có 4 cầu thường xảy ra tình trạng chia cắt mỗi khi có mưa lớn.
Nếu mà mưa 2-3 ngày thì tắc 2-3 ngày, mưa một ngày thì tắc một ngày.
Vận động anh em xúc cát để cho thông đường cho bà con đi.
Sau những đợt mưa, nước về ngập cầu tràn kèm theo những lớp cát dày khoảng từ 1 cho đến 2 mét.
Gây ra nhiều khó khăn nguy hiểm trong việc lưu thông.
Để người dân đi lại an toàn, chính quyền địa phương ở cơ sở phải triển khai nhiều giải pháp.
Chúng tôi cũng tuyên truyền vận động người dân không nên đi qua lại khi mà có thông tin mà lụt bão.
Chúng tôi cũng biên báo để mà chặn lại.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ là có các giải pháp để tham mưu cho huyện.
Trước hết là sử dụng các nguồn lực ở địa phương.
Sau đó kêu gọi các nguồn lực từ các cấp để từng bước khắc phục các ngầm tràn này.
Để làm sao đó đảm bảo giao thương, đặc biệt giao thương trong mùa mưa lũ.
Theo thống kê, hiện còn đến hơn 90 cầu tràn ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Trong đó có nhiều cầu rơi vào tình trạng hư hỏng xuống cấp.
Chính vì vậy, tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp.
Lâu dài trong việc xây dựng các cầu bê tông cốt thép kiên cố hơn nữa.
Ở các khu vực cầu tràn để đảm bảo an toàn về người và tài sản khi đi qua những khu vực này trong mùa mưa bão.